Các tỉnh phía Nam Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng hay là cả khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và các tỉnh biên giới phía Tây Nam Bộ như Long An, Đồng Tháp và cả An Giang.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nên nguy cơ xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật.
Ở các tỉnh này sẽ là rất cao.
Do có mưa sớm nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Sẽ chỉ khoảng từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ nhiệt độ sẽ nhỉnh hơn một chút trong khoảng 32, 33 độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên, do vừa có mưa, vừa có tác động của điều kiện địa hình cao nguyên.
Nên nhiệt độ sẽ duy trì ở mức thấp trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Dự báo những cơn mưa rông chuyển mùa ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ còn lặp lại liên tục.
Ít nhất là trong từ 3 đến 4 ngày tới.
Thời gian mưa vẫn tập trung về chiều và tối, nhất là trong khoảng thời gian tan tầm.
Có thể gây ngập úng cục bộ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo trong ngày và đêm hôm nay.
Toàn bộ vùng biển từ Quảng Ngãi trở vào cho đến tận Cà Mau cũng như là vùng biển.
Từ Cà Mau cho đến Kiên Giang và vùng biển ngoài khơi khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa vì thế giảm mạnh chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về các hiện tượng cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động trên khu vực huyện đảo Trường Sa cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.